Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã bắt giữ khẩn cấp ông Phạm Ngọc Phượng, 53 tuổi.
Là giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, Giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi liên quan đến việc sai lệch kết quả giám định.
Ngoài ông Phượng, nhà chức trách cũng bắt giữ một người là cò giám định.
Cơ quan chức năng cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc của ông Phượng.
Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi có chức năng giám định pháp y, giám định thương tích.
Khi có quyết định trưng cầu giám định của cơ quan cảnh sát điều tra.
Tổ chức khám xét chỗ ở của hai bị can Trương Thị Thúy Vân và Trần Quốc Phùng.
Tại xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng công an thu giữ hơn 90 gam ma túy.
Trước đó vào ngày 11 tháng 1, Công an huyện Thạch Hà đã ra quyết định khởi tố.
Đối với Trần Quốc Phùng và Trương Thị Thúy Vân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng xác định hai bị can trên còn thu giữ nhiều ma túy tại nhà riêng.
Nhưng ngoan cố không chịu khai báo với cơ quan công an.
Ngày hôm qua 25 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Hà.
Đã khám xét chỗ ở của Vân và Phùng.
Lực lượng chức năng phát hiện trong vườn nhà của hai đối tượng.
Đang cất giấu hơn 90 gam ma túy.
Đột nhập vào nhà dân trộm cắp nhiều điện thoại trị giá hơn 30 triệu đồng.
Võ Văn Kiệp trú tại xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã.
Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng 1 giờ ngày 24 tháng 1, Kiệp đột nhập vào nhà bà Phan Thị Te.
Ở xã Vĩnh Sương lấy trộm ba điện thoại di động iPhone.
Một điện thoại di động hiệu Nokia.
Tổng trị giá hơn 30 triệu đồng và hơn 2 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi lấy trộm được tài sản, Kiệp đến thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để lẩn trốn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Tân Châu.
Đã tiến hành kiểm tra, tiến hành điều tra, xác định Kiệp là người thực hiện vụ trộm này.
Điều khiển xe áp sát dùng dao phóng lợn đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản của nạn nhân và bỏ chạy.
Ba đối tượng là Đàm Thanh Đạt, Trương Thành Đạt và Lại Quang Phong.
Cùng chú tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Vừa bị công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng thời gian từ 1 giờ đến 2 giờ.
Các đối tượng điều khiển xe máy không biển kiểm soát.
Lang thang tại các khu vực vắng vẻ trên địa bàn thành phố Từ Sơn.
Khi phát hiện có người đi một mình, các đối tượng điều khiển xe áp sát.
Dùng dao phóng lợn đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản và bỏ chạy.
Với thủ đoạn trên, trong 3 ngày từ ngày 3 tháng 2 đến ngày 6 tháng 2 năm 2023.
Các đối tượng đã gây ra 7 vụ cướp giật tài sản.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại xưởng sửa chữa cano cũ.
Nằm ở ven sông Sài Gòn trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến cho nhiều chiếc cano bị thiêu rụi.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 giờ ngày hôm nay 26 tháng 2.
Người dân phát hiện khói lửa bất ngờ bùng lên từ bãi chứa cano.
Rộng khoảng 200 m hai nằm gần một xưởng sửa chữa.
Thuộc phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nên truy hô. Thời điểm xảy ra cháy, xưởng không có nhân viên trực.
Nên người dân xung quanh dùng vòi xịt múc nước dập lửa nhưng bất thành.
Ít phút sau ngọn lửa bùng lên dữ dội, bao trùm nhiều chiếc cano.
Kèm cột khói đen cao hàng chục mét. Nhận được tin báo.
Xe chữa cháy cùng hơn chục chiến sĩ được điều đến hiện trường.
Triển khai công tác dập lửa, chống cháy lan. Sau khoảng 30 phút.
Ngọn lửa được khống chế và dập tắt hoàn toàn. Tại hiện trường.
Gần 10 chiếc cano bị cháy đen còn trơ khung sắt.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.